Khi cho ý kiến về báo cáo giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân năm 2019.
Các đại biểu ghi nhận những nỗ lực của các cấp các ngành địa phương trong công tác này.
Tuy nhiên, các đại biểu cũng nhận định hiện công tác khiếu nại tố cáo của người dân.
Vẫn diễn biến phức tạp và kéo dài.
Để giải quyết được tình trạng này thì cần coi trọng công tác đối thoại trực tiếp với người dân.
Theo đại biểu Dương Minh Tuấn, nguyên nhân gây khiếu nại, tố cáo, thậm chí khiếu kiện kéo dài.
Chính là cán bộ cơ sở chưa làm tốt công tác tiếp dân.
Trong đó có việc lãnh đạo địa phương tránh không đối thoại trực tiếp với người dân.
Tâm lý của người đi khiếu nại, sau khiếu nại xong, trước khi ra quyết định giải quyết.
Thì người khiếu nại rất mong muốn được gặp chủ tịch huyện hoặc là cao hơn là cấp tỉnh.
Là chủ tịch tỉnh để tối hội.
Gặp một lần dù thua cũng được, nhưng rất tiếc rất nhiều địa phương hầu như là cái lần đối thoại.
Để ra quyết định là ủy quyền cho cấp phó, thậm chí ủy quyền cho thanh tra là cái người giải quyết.
Thậm chí ủy quyền cho tài nguyên môi trường.
Cho nên người dân đôi lúc không hài lòng về cái quyết định của mình khi bị bác đơn.
Tôi cho rằng cái này là cần phải rà lại chỗ này.
Cho rằng chất lượng giải quyết tố cáo bắt nguồn từ công tác tiếp dân.
Giải quyết kiến nghị, phản ánh của nhân dân, đại biểu Lưu Bình Nhưỡng nêu vấn đề.
Tôi nhận được cái lá đơn ấy, có dân có cử tri phản ánh như này này.
Có đồng chí chủ tịch tỉnh tiếp họ đúng 9 phút.
Bắt đầu vào họ mô tả là nói câu gì, làm động tác gì.
Sau đó cuối cùng kết luận một cái này là sau đó đồng chí đó đi nhậu với một đám khác.
Và người ta đến tận cái chỗ nhậu ấy.
Rất tiếc là người ta không chụp cái ảnh đó về.
Nếu mà chụp cái ảnh đó về mà đưa lên trung ương thì báo cáo đồng chí là chúng ta khó chấp nhận quá.
Nếu như mà chúng ta có cái ý thức phục vụ nhân dân, bớt vô cảm đi.
Hãy coi những cái khó khăn của người dân như khó khăn của người nhà nhà mình.
Thì chắc vụ việc không thể tồn tại lâu như thế.
Vì thế tôi đề nghị là trong cái văn bản của Thanh tra Chính phủ, của Ủy ban pháp luật, của Ban dân nguyện đấy.
Cần có cái kiến nghị đậm nét về trách nhiệm của chính quyền địa phương.
Mặc dù số vụ việc giải quyết khiếu nại tố cáo cho công dân đã tăng so với những năm trước.
Song chất lượng giải quyết các vụ việc vẫn chưa làm hài lòng cử tri và nhân dân trong cả nước.
Các đại biểu đề nghị cần làm tốt công tác.
Tiếp công dân, bởi đây là công tác đầu vào có tính chất quyết định đến việc khiếu nại tố cáo của người dân.